Tổ công tác thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện tàu KG 95024 TS.
Đang vận chuyển 20.000 lít dầu đeo không có giấy tờ hợp pháp trên vùng biển Kiên Giang.
Khu vực biển giáp danh giữa Việt Nam và Malaysia.
Ông Trần Duy Khánh, thường trú tại Mỹ Long, Hòn Đất, Kiên Giang làm thuyền trưởng khai nhận.
Số 20.000 lít dầu diô trên được mua từ nước ngoài về Việt Nam để tiêu thụ.
Tàu đang hành trình về đất liền thì bị lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện, kiểm tra và bắt giữ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 1 năm 2018, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cũng đã bắt và xử lý hai tàu buôn lậu.
Chở 35 lít dầu đeo trên vùng biển giáp danh giữa Việt Nam và Indonesia.
Hiện nay các cơ quan chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đang điều tra làm rõ và xử lý các tàu vi phạm theo quy định của pháp luật.